Liên quan tới vụ việc mất an ninh trật tự tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Chiều qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã về huyện Mỹ Đức.
Để đối thoại với người dân xã Đồng Tâm.
Tại cuộc họp, thanh tra thành phố Hà Nội đã công bố quyết định về việc thanh tra toàn diện.
Việc quản lý, sử dụng và quá trình xử lý từ trước tới nay đối với diện tích đất.
Khu vực sân bay Miếu Môn thuộc địa giới hành chính xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Thời gian tiến hành thanh tra là 45 ngày kể từ ngày ký quyết định. Đoàn thanh tra sẽ lắng nghe và tiếp nhận tâm.
Nguyện vọng của người dân để có được những kết luận chính xác khách quan nhất.
Trên tinh thần giải quyết thỏa đáng tâm tư nguyện vọng của người dân.